Vào khoảng 19 h 15 phút ngày hôm qua, trạm cảnh sát giao thông Đức Phổ nhận được tin báo.
Tại km 1100 + 500 quốc lộ 1 xảy ra vụ tai nạn giao thông.
Khi đến hiện trường thì phát hiện xe máy của người bị nạn.
Còn nạn nhân được đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong.
Qua điều tra xác định lái xe đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Tổ công tác đã nhanh chóng tiến hành truy bắt.
Cho đến khoảng 20 h 45 phút thì tiếp cận được chiếc xe, xác định là xe ô tô trong vụ tai nạn.
Tiến hành đo nồng độ cồn thì lái xe có nồng độ cồn là 0,86 mg trên một lít khí thở.
Tổ công tác đã bàn giao người và phương tiện cho công an thị xã Đức Phổ.